Tại tỉnh Phú Yên, đến 7 giờ sáng nay ngày 10 tháng 2, tất cả 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh đã hoàn thành công tác giao nhận quân năm 2020.
Các thanh niên lên đường nhập ngũ đều cảm thấy vinh dự, tự hào và hứa cố gắng rèn luyện trong quân ngũ.
Năm nay tỉnh Phú Yên được giao tuyển chọn 2.010 thanh niên trong độ tuổi từ 18 đến 27.
Quân số được giao cho 4 đơn vị của Bộ Quốc phòng, 10 đơn vị của Quân khu 5, một đơn vị của Bộ Công an.
Để công tác giao nhận quân bảo đảm số lượng, chất lượng, an toàn tuyệt đối.
Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Phú Yên làm tròn khâu tuyển chọn người nào chắc người đó.
Tất cả thanh niên được nhập ngũ đều đạt tiêu chuẩn về trình độ văn hóa và sức khỏe.